Và sau đến năm 95 thì tôi lại chuyển lại về đoàn văn công của không quân. Tôi tham gia cái cuộc thi sáng.